Chín tồn tại hạn chế trong phát triển kinh tế xã hội đã được Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2017 khai mạc vào sáng nay.
Cùng dự phiên họp có Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành và địa phương.
Cần nhìn thẳng vào những vấn đề cần giải quyết để đưa ra các biện pháp và đối sách cụ thể.
Một số ngành kinh tế tiếp tục khó khăn, nhất là lĩnh vực công nghiệp, khai khoáng, trồng trọt.
Chăn nuôi đã xuất hiện tổng cầu chậm, hiện có 40 doanh nghiệp thành lập mới.
Nhưng cũng có trên 4 doanh nghiệp giải thể và gần 27 doanh nghiệp tạm dừng hoạt động.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cần đề xuất giải pháp trong quá trình triển khai để đạt được.
Những mục tiêu tăng trưởng 6,3% mà vẫn đảm bảo giải pháp vĩ mô kiểm soát lạm phát theo mục tiêu đề ra.
Tình hình thị trường một số ngành bất ổn, nhiều vấn đề quản lý nhà nước còn bất cập.
Nhất là hàng nông sản giá còn thấp, đặc biệt giá thịt lợn hơi thấp kéo dài, gây thiệt hại lớn cho sản xuất.
Đây là vấn đề ảnh hưởng đến đời sống người dân, Thủ tướng yêu cầu cần phải rút kinh nghiệm ngay về thị trường. Giá heo hơi của người nông.
Thấp, hộ chăn nuôi thì thấp, nhưng mà giá bán thị trường là chúng ta vẫn cũng còn rất cao. Giá siêu thị khoảng 100.000 kg. Bộ Nông nghiệp, Bộ Công Thương làm rõ nguyên nhân, có giải pháp khẩn cấp khắc phục.
Trong đó kể cả khâu giết mổ, vận chuyển, buôn bán, bán lẻ thị trường, siêu thị thế nào.
Để người chăn nuôi để thiệt hại lớn, thiệt hại quá lớn. Nhưng mà đây chúng ta có bàn xử lý.
Phối hợp giữa Bộ Nông nghiệp và các bộ ngành liên quan phải được chủ động hơn.
Lưu thông, tiêu thụ thuộc phạm vi quản lý.
Không được để xảy ra những trường hợp tương tự. Chúng ta đã bị dưa hấu mấy trận rồi, bây giờ đến vận thịt lợn, sắp tới bị cái gì nữa? Anh chỉ đạo sản xuất làm sao để.
Thủ tướng nhấn mạnh việc đẩy mạnh nông nghiệp công nghệ cao là đúng hướng.
Nhưng cần có thị trường tiêu thụ trước khi đề cập đến sản xuất theo hướng công nghệ cao.
Ngành công nghiệp đóng vai trò quan trọng nhưng tăng trưởng vẫn ở tình trạng thấp.
Bốn tháng mới tăng 5,1, thấp hơn so với cùng kỳ, trong đó là khai khoáng tiếp tục suy giảm.
Thủ tướng đề nghị Bộ trưởng Bộ Công Thương và Xây dựng báo cáo rõ cụ thể các giải pháp.
Để phục hồi tăng trưởng khu vực công nghiệp, xây dựng theo hướng tái cơ cấu.
Đặc biệt là xử lý 12 dự án thua lỗ.
Về khu vực doanh nghiệp, Thủ tướng đề nghị cần phải cổ phần hóa.
Thoái vốn doanh nghiệp những tháng đầu năm chậm, cần phải làm rõ trách nhiệm cá nhân về vấn đề này.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần tập trung chỉ đạo điều hành quyết liệt.
Để tạo bước chuyển rõ nét trong từng ngành, từng lĩnh vực, góp phần ổn định tăng trưởng phát triển.
Và giữ gìn an ninh trật tự trong phạm vi quốc gia.
Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước cần đề xuất giải pháp để huy động được nguồn lực.
Giải quyết được tình trạng đình trệ trong đầu tư công và giải ngân vốn đầu tư.
Khơi thông được các nguồn vốn tín dụng, đầu tư tư nhân và có biện pháp kích thích tiêu dùng, xuất khẩu.
Để tạo đà cho tăng trưởng.
Phiên họp chính phủ sẽ tiếp tục vào buổi chiều, thảo luận về tình hình phát triển kinh tế xã hội.